Sáng ngày 4 tháng 11 tại phố đi bộ Nguyễn Huệ, thành phố Hồ Chí Minh, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh phối hợp cùng Bộ Nội vụ.
Và Tổng lãnh sự Pháp tại tp hcm tổ chức khai mạc triển lãm tài liệu lưu trữ với chủ đề.
Dấu ấn kiến trúc Pháp ở Sài Gòn, Thành phố Hồ Chí Minh.
Triển lãm được tổ chức nhân kỷ niệm 320 năm Sài Gòn Chợ Lớn, Gia Định, Thành phố Hồ Chí Minh.
Năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Pháp 1973-2018 và chào mừng Thủ tướng Cộng hòa Pháp. Ở những cạnh vào năm kinh nghiệm, sân khấu Thu Hợp Giang là một
Edo Philip đến thăm Việt Nam và thành phố Hồ Chí Minh.
Đây sẽ là điểm nhấn hoạt động văn hóa lịch sử cho người dân thành phố và du khách trong nước, quốc tế.
Tham quan thành phố Hồ Chí Minh, đồng thời góp phần xây dựng và mở rộng quan hệ hợp tác hữu nghị giữa Việt Nam.
Và Cộng hòa Pháp trong thời gian sắp tới.
Triển lãm bao gồm khoảng 300 tài liệu, hình ảnh, bản đồ, bản vẽ kỹ thuật từ tài liệu lưu trữ quốc gia.
Và do Tổng lãnh sự quán Pháp tại Thành phố Hồ Chí Minh cung cấp, giới thiệu đến công chúng quá trình quy hoạch.
Xây dựng và kiến thiết thành phố Sài Gòn và những công trình xây dựng mang đậm kiến trúc Pháp trong nửa cuối.
Thế kỷ 19, nửa đầu thế kỷ 20. Triển lãm dấu ấn kiến trúc Pháp ở Sài Gòn, thành phố Hồ Chí Minh sẽ diễn ra trong 20 ngày.